Công khai thác toàn bộ diện tích rừng keo đã mua lại của Hội thì ông Thủy phát hiện sự việc nên trình báo cơ quan công an. Kết quả điều tra xác định hành vi của Lê Đình Hội gây thiệt hại cho vườn keo của ông Thủy với trị giá hơn 265 triệu đồng. Công an thành phố Hà Nội cho biết hiện nay trên mạng xã hội đang xuất hiện các tài khoản giả danh luật sư đăng bài về việc hỗ trợ thu hồi tiền bị lừa đảo.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo này.
Các đối tượng lừa đảo sẽ giả vờ kết nối với bên an ninh mạng, thông báo với nạn nhân số tiền bị lừa đã được kẻ gian chuyển qua hình thức cá cược đặt lệnh trực tuyến với mục đích rửa tiền.
Luật sư giả yêu cầu nạn nhân đóng tiền để tham gia vào trò cá cược.
Đặt lệnh để thu hồi số.

Khi các nạn nhân mắc bẫy, nạp tiền thì các đối tượng sẽ thông báo tài khoản ngân hàng bị lỗi và yêu cầu phải nạp thêm tiền.
Hệ thống mới cho rút về.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần phải cảnh giác.
Khi phát hiện có dấu hiệu bị lừa đảo, người dân cần trình báo cơ quan công an để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Sau vụ trẻ bị đánh trong thời gian tham gia khóa tu mùa hè ở chùa Cự Đà.
Ubnd huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã kiểm tra và yêu cầu tạm dừng tổ chức các khóa tu.
Lãnh đạo Ban Tôn giáo tp Hà Nội cho biết, ban đã làm việc với Giáo hội Phật giáo huyện Thanh Oai.
Về trường hợp một phụ huynh phản ánh con bị đánh tại khóa tu mùa hè ở chùa Cự Đà.
Ban Tôn giáo Hà Nội cũng đã yêu cầu các quận huyện tổng hợp toàn bộ danh sách khóa tu tổ chức trong mùa hè năm 2023.
Nếu nhà chùa chưa đủ điều kiện thì tạm dừng các khóa tu lại.
Trong khi đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Cự Khê cho biết.
Sau khi nắm được thông tin, xã đã tổ chức đoàn kiểm tra cơ sở vật chất tại chùa Cự Đà.
Qua đó các khóa tu đều có danh sách các em đăng ký, cơ sở vật chất tại chùa cơ bản đảm bảo.
Tuy nhiên, thời điểm khóa tu thứ hai diễn ra, địa phương bị cắt điện và nước, do đó cũng ảnh hưởng đến sinh hoạt của các em.
Trước đó, phụ huynh một em học sinh đã đăng tin trên mạng xã hội về việc con trai 11 tuổi bị bạn đánh.
Ở khóa tu của chùa Cự Đà khiến cho em này bị chấn thương ở tay.
Con chị nói bị bạn đánh bằng ghế gỗ, không được tắm, nhà vệ sinh bẩn và phải ngủ ở dưới nền đất.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây, bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên.
Antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Tám, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Thụy Lôi, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về hai tội trốn thi hành án và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là đối tượng Trần Thị Hoài Nam, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ 6, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hương, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Thạch Đồng, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã cũng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.